Liên tục trong thời gian gần đây, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai phát hiện hàng trăm đối tượng sử dụng ma túy.
Trong các tụ điểm kinh doanh quán bar karaoke.
Điều nghịch lý là so với thực tế diễn ra rất phức tạp.
thì đoàn kiểm tra liên ngành tỉnh Đồng Nai cho biết số vụ vi phạm lại giảm đến hơn 50%.
Do đó, đã đến lúc ngành chức năng cần tăng cường siết chặt công tác quản lý nhà nước về lĩnh vực này.
Bởi lẽ đây là nơi dễ phát sinh các loại tội phạm gây bức xúc, lo lắng trong nhân dân.
Để thu hút khách, quản lý quán bar trá hình Vic Beer Club, huyện Long Thành.
Đã mua ma túy về cất giấu ở ba địa điểm trong quán.
Khi khách có nhu cầu ra tín hiệu sẽ được nhân viên của quán cung cấp.
Tuy nhiên khi bị bắt quả tang, quản lý quán bar này sẽ tìm cách đổ lỗi hoàn toàn cho khách hàng.
Có kiểm tra và phát hiện ở trong nhà vệ sinh có nhiều chất, có rất nhiều ma túy. Thì đôi khi cũng có nói với khách thì khách nói là của khách thì khách tự chơi. Chỉ trong rạng sáng ngày hôm qua mùng 8 tháng 12, với sự hỗ trợ của lực lượng Bộ Công an.
Công an tỉnh Đồng Nai đã huy động hàng trăm cán bộ, chiến sĩ đồng loạt kiểm tra hai quán bar.
Một quán karaoke được xem là những tụ điểm ăn chơi lớn nhất của giới trẻ ở thành phố Đồng Nai.
Và thành phố Long Khánh và huyện Long Thành.
Qua đó phát hiện hàng trăm thanh niên tụ tập sử dụng ma túy trong các cơ sở này.
Đáng nói ở hai quán bar tại huyện Long Thành và thành phố Biên Hòa.
Lực lượng chức năng vừa mới kiểm tra, ra quyết định xử phạt chưa ráo mực.
Nhưng tiếp tục vi phạm. Chúng tôi cũng đã kiểm tra và chúng tôi đã phát hiện các đối tượng có sử dụng ma túy và chúng tôi đã đề nghị xử lý vi phạm hành chính. Chúng tôi đã mời các đối tượng này để lên để tiến hành gọi hỏi, răn đe và cho biết cam kết.
Tuy nhiên theo cái lợi nhuận, do cái lợi nhuận quá lớn, các đối tượng phải lén lút để mà cái thực hiện các cái việc mà tổ chức các loại ba trá hình. Theo Công an tỉnh Đồng Nai.
Việc tổ chức mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại các quán bar, karaoke trên địa bàn diễn ra rất phức tạp.
Đây cũng là nơi làm phát sinh nhiều loại tội phạm.
Nhất là tội phạm hoạt động băng nhóm, gây bức xúc, lo lắng trong nhân dân trong thời gian qua. Sở là kế hoạch đầu tư.
Thì người ta nói là trong cái giấy kinh doanh là kinh doanh rất nhiều ngành nghề trong đó, thì anh cảm thấy cái nào vi phạm mà yêu cầu rút á.
Thì tôi phải thu hồi lại.
Tôi coi rồi tôi rút ra một cái khoản nào đó thôi.
Chứ không thu hồi hết toàn bộ cái giấy phép kinh doanh người ta được.
Cái đó là cái khó khăn.
Tại vì một bên đó và bên này nó cái nó chọi nhau.
Mà cái kinh doanh mà ăn uống thì lại Sở Văn hóa lại không hề có cấp phép.
Trong một số cuộc họp về chấn chỉnh hoạt động của loại hình kinh doanh dịch vụ nhạy cảm.
Nhất là quán bar, vũ trường.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đã từng đặt vấn đề có hay không.
Tiêu cực trong cấp giấy phép và bảo kê cho những hoạt động trá hình.
Thâu đêm suốt sáng.
Tuy nhiên, những câu hỏi này dường như rơi vào im lặng.